Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết đêm nay và ngày mai 16 tháng 4.
Sau đây là những tin tức thời tiết chính sẽ có trong chương trình.
Hà Nội hơn 40 độ C gần cả tuần.
Lốc xoáy khiến nhiều ngôi nhà ở Nghệ An bị tốc mái.
Băng Nam Cực đang tan nhanh.
Thưa quý vị, theo dự báo, miền Bắc nước ta đang và sẽ có những ngày nóng đến rất nóng trong tuần này.
Tại thủ đô Hà Nội, nhiệt độ có thể lên đến 40 độ C hoặc nhiều hơn trong nhiều ngày.
Chiều ngày 14 tháng 4, nhiệt độ ở thủ đô Hà Nội có thể lên đến 38 39 độ.
Các tỉnh thành lân cận chênh lệch từ 1 đến 2 độ.
Một số tỉnh thành Đông Bắc Bắc Bộ như Lạng Sơn, Bắc Cạn là đỡ nóng nhất ở miền Bắc.
với nhiệt độ từ 30 đến 31 độ.
Những ngày tiếp theo được dự báo sẽ nóng hơn.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ thứ Ba ngày 16 tháng 4.
Miền Bắc có nắng nóng và nắng nóng gai gắt, có nơi đặc biệt gai gắt.
Tại thủ đô Hà Nội, dự báo nhiệt độ cao nhất trong ngày, vào trưa và đầu giờ chiều.
sẽ lên đến 40 độ hoặc hơn suốt 5 ngày, từ ngày 16 đến ngày 20 tháng 4.
Trong đó những ngày có nhiệt độ cao nhất là từ ngày 17 đến ngày 19 tháng 4.
với nhiệt độ lên đến 41 bốn mươi ba độ.
Trong những ngày này, trời khá nóng từ sáng sớm.
Với nhiệt độ từ 28 đến 29 độ nên đến trưa và chiều ai cũng sẽ mệt mỏi.
Người dân có cách chống nắng nóng khi đi ra ngoài, uống nhiều nước suốt cả ngày.
Có một đặc điểm ở đợt nắng nóng này tại miền Bắc là độ ẩm khá cao vào sáng và tối.
Làm tăng cảm giác oi bức.
Ngoài ra, trong đợt nắng nóng kéo dài nhiều ngày.
Một số khu vực có thể rông vào buổi chiều tối hoặc tối.
Đây là hiện tượng thường xảy ra trong những ngày rất nóng vào đầu hè.
Tiếp theo sẽ là dự báo thời tiết cho năm thành phố chính trong đêm nay và ngày mai, ngày 16 tháng 4.
Thủ đô Hà Nội nhiều mây, không mưa.
Trưa chiều giảm mây trời nắng.
Chiều tối và đêm có mưa rào rải rác và có nơi có dông.
Gió đông nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 24 đến 32 độ.
Thành phố Vinh trời nắng, đôi lúc có mưa rông.
Nhiệt độ từ 24 đến 33 độ.
Thành phố Huế trời trong xanh có nắng.
nhiệt độ từ hai mươi bốn ba mươi năm độ
35 đến 37 độ.
Thành phố Đà Nẵng trời quang mây, ít nắng.
Nhiệt độ từ 25 đến 34 độ.
Và thành phố Hồ Chí Minh trời trong xanh, nhiều nắng.
Nhiệt độ từ 28 đến 37 độ.
Trong khi miền Bắc đang bước vào những ngày nắng nóng oi bức.
Thì tại huyện Kỳ Sơn, Nghệ An đã xảy ra một trận mưa đá và lốc xoáy.
Khiến cho một người bị thương và nhiều ngôi nhà bị tốc mái.
Lốc xoáy kèm theo mưa đá xảy ra trên địa bàn một số xã.
Như Bảo Thắng, Chiêu Lưu, Mường Lống.
Khiến nhiều nhà dân bị tốc mái.
Sập, gây hư hỏng hoa màu.
Trong đó có một cột điện cao thế trên đường đi vào xã Na Loi.
Và keng đu bị gãy đổ.
Thống kê ban đầu của chính quyền địa phương.
Cơn lốc kèm theo mưa đá đã làm ít nhất 50 nhà dân.
Trên địa bàn xã Mường Lống, Bảo Thắng, Chiêu Lưu của huyện Kỳ Sơn.
Bị hư hỏng nặng.
Trước đó vào chiều ngày 13 tháng 4.
Một trận lốc xoáy kèm theo mưa đá.
Cũng đã quét qua ba xã.
Huồi Tụ, Mường Lống và Bảo Nam của huyện Kỳ Sơn.
Cùng với dự báo mùa hè năm 2024 sẽ cực nóng.
Việc băng tan nhanh ở Nam Cực.
Càng cho thấy biến đổi khí hậu ngày một rõ rệt.
Từ tháng 3 đến tháng 9 hàng năm.
Nam Cực chìm vào bóng tối vĩnh cửu.
với ánh sáng mặt trời chỉ le lói chút ít trong ngày.
Nhiệt độ Nam Cực vào mùa đông.
Có thể xuống thấp đến âm 37 độ.
Trong mùa đông của Nam bán cầu.
Chỉ có khoảng 20 người được phép làm việc ở Nam Cực.
Tuy nhiên, tình hình đang thay đổi rất nhanh.
Nhiệt độ ở Nam Cực tăng vọt.
Những núi băng vĩnh cửu tan ra.
Đó là diễn biến bất thường.
Và thực sự đáng lo ngại.
Đẩy loài người đến chỗ.
Phải đối mặt với một vấn đề chưa hề có tiền lệ.
Nguyên nhân chính được cho là do các cơn gió ấm.
Từ đại dương thổi về Nam Cực.
Đã gây ra các đợt sóng nhiệt cực đoan.
Nếu toàn bộ băng ở Nam Cực tan chảy.
Mực nước biển trên toàn cầu sẽ dâng cao.
Từ 60 đến 70 mét.
Khi đó, các hòn đảo và vùng ven biển.
nơi phần lớn dân số sinh sống.
Xe bị nhấn chìm toàn bộ.
Đáng lo ngại khi mà nhiều nghiên cứu cho thấy.
Bắc Cực hiện đang nóng lên.
với tốc độ gấp 4 lần so với phần còn lại của hành tinh.
Nhưng Nam Cực bắt đầu bắt kịp.
Khi tăng nhiệt độ nhanh gấp đôi.
Dẫn đến mối nguy lớn cho khu vực.
và phần còn lại của trái đất.
Theo một nghiên cứu.
Có đến 71 trong tổng số 162 thềm băng.
Bao quanh Bắc Cực đã sụt giảm khối lượng.
Từ năm 1997 đến nay.
Làm bốc hơi 7.500 tỷ tấn khối băng.
Theo các nhà khoa học.
Gần như phân nửa số thềm băng đang tan rã.
mà không có dấu hiệu hồi phục.
Điều này đến từ nhiệt độ đại dương.
và các luồng hải lưu xung quanh Nam Cực.
Tình hình càng mịt mù hơn trong bối cảnh.
Biến đổi khí hậu đang tăng tốc.
Tiếp theo sẽ là những cập nhật.
Về tình hình thời tiết chung trên ba miền.
Trong đêm nay và ngày mai.
Bắc Bộ có mây, ngày nắng.
Riêng khu vực Tây Bắc có nắng nóng.
Có nơi nắng nóng gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào rải rác.
Và có nơi có dông.
Trung Bộ có mây, ngày nắng.
Có nơi nắng nóng gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Gió nhẹ, trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc.
Sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng.
Và nắng nóng gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Ngay sau đây sẽ là dự báo chi tiết.
Cho các khu vực trên cả nước.
Phía Tây Bắc Bộ, có mây, ngày nắng.
Riêng khu vực Tây Bắc có nắng nóng.
có nơi nắng nóng gai gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào rải rác.
và có nơi có rông, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc.
Xét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 24 đến 27 độ.
Riêng khu Tây Bắc có nơi dưới 23 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 32 đến 35 độ.
Riêng khu vực Tây Bắc từ 35 đến 37 độ.
có nơi trên 38 độ.
Phía Đông Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa vài nơi.
Trưa chiều giảm mây trời nắng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Gió đông nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc.
Xét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến 26 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 29 đến 32 độ.
có nơi trên 32 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Có mây, ngày nắng.
Riêng vùng núi phía Tây và Thừa Thiên Huế.
Có nắng nóng, có nơi nắng nóng gai gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét.
mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 24 đến 27 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 31 đến 34 độ.
Riêng vùng núi phía Tây.
Và Thừa Thiên Huế.
Từ 35 đến 37 độ.
Có nơi trên 38 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Có mây, ngày nắng.
Riêng phía Bắc có nắng nóng.
có nơi nắng nóng gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét.
mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến 26 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 32 đến 35 độ.
Riêng phía Bắc.
Từ 35 đến 37 độ.
Có nơi trên 38 độ.
Khu vực Tây Nguyên.
Có mây, ngày nắng nóng.
có nơi nắng nóng gai gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Gió đông cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất từ 20 đến 23 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 34 đến 37 độ.
Có nơi trên 37 độ.
Khu vực Nam Bộ.
Có mây, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất từ 25 đến 28 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 35 đến 38 độ.
Riêng miền Đông có nơi trên 38 độ.
Quần đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông nam đến nam cấp 3, cấp 4.
Sóng biển cao từ 0,5 đến 1,5 mét.
Quần đảo Trường Sa, không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc đến đông cấp 3, cấp 4.
Sóng biển cao từ 0,5 đến 1,5 mét.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay.
Bản tin dự báo thời tiết tiếp theo sẽ có trên kênh của chúng tôi vào sáng ngày mai, ngày 16 tháng 4.
Xin mời quý vị và các bạn cùng chú ý đón xem.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.